Trên thế giới, số ca mắc COVID-19 tính tới nay đã vượt ngưỡng 43 triệu người.
Nhiều nước châu Âu buộc phải áp đặt một loạt các biện pháp chống dịch mới, nghiêm ngặt hơn.
Để đối phó với làn sóng lây nhiễm thứ hai đang dâng cao.
Toàn thế giới ghi nhận 43 058,623 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 1.156.243 ca tử vong, số bệnh nhân được điều trị khỏi là 31,7 triệu người.
Mỹ vẫn có số ca nhiễm và tử vong cao nhất thế giới.
Trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận thêm 88.973 ca mắc mới và 906 người tử vong.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp Mỹ ghi nhận số ca nhiễm mới cao nhất trong ngày.
Ông Mark Short, chánh văn phòng Phó Tổng thống Mỹ, đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, Colombia đã trở thành quốc gia tiếp theo ghi nhận số ca mắc COVID-19.
Vượt qua mốc 1 triệu và đứng thứ 8 trên thế giới về số ca mắc.
Sau Mỹ, Ấn Độ, Brazil, Nga, Argentina, Tây Ban Nha và Pháp.
Hiện châu Á là khu vực đứng thứ hai thế giới về tổng số ca mắc COVID-19.
Sau khu vực Mỹ Latin, chiếm khoảng 30% trong tổng số người nhiễm COVID-19 trên toàn cầu.
Tại châu Âu, Thủ tướng Italia Giuseppe Conte đã ký sắc lệnh mới chỉ cho phép hoạt động.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống mở cửa từ 5 giờ đến 18 giờ hàng ngày, tối đa 4 người mỗi bàn.
Sắc lệnh cũng cấm các khu vui chơi giải trí, rạp chiếu phim, phòng tập thể thao hoạt động.
Tây Ban Nha tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia lần thứ hai.
Trong khi đó, Thủ tướng Bulgaria Boyko Borisov đã trở thành nhà lãnh đạo chính trị mới nhất.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.